Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc đa cấp quy mô lớn trên không gian mạng.
Với số tiền giao dịch đặt cược lên đến gần 2.000 tỷ đồng, lần đầu tiên xảy ra tại tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc gỡ triệt xóa.
Hiện 13 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo điều tra, Nguyễn Tuấn Anh, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội đã mua mã cốt.
Của sàn giao dịch quyền chọn nhị phân trên mạng internet đặt tên là sàn Vitsa.
Sau đó lôi kéo nhiều đối tượng tham gia làm cấp dưới cho mình theo hình thức đa cấp.
Thông qua mạng xã hội, Huy và các đối tượng tạo ra các hội nhóm đăng tải thông tin quảng cáo.
Tổ chức họp trực tuyến để hướng dẫn các hoạt động, cách lôi kéo người chơi.
Để hưởng lợi nhuận từ những người chơi trực tiếp.
Các đối tượng phát triển hệ thống đa cấp tại địa bàn tỉnh Hải Dương.
Thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác. Trong thời gian từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Đến tháng 4 năm 2022, tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vitsa.
Do đường dây của Tuấn Anh tổ chức lên tới gần 2 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra.